Thưa quý vị, truy vết, test nhanh để sớm bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Các khu phong tỏa thì vẫn đang là giải pháp để hạn chế tốc độ lây lan số lượng ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đã nhiều tuần qua thì lực lượng truy vết của thành phố Biên Hòa tăng cường làm việc cả ban đêm thì mới có thể đáp ứng được yêu cầu chống dịch.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV về những vất vả hiểm nguy của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Giờ đêm là giờ nghỉ của rất nhiều người, nhưng lại là giờ làm việc của lực lượng tuyến đầu chống dịch của thành phố Biên Hòa, gồm nhân viên y tế, giáo viên, bộ đội và lực lượng của phường nữa.
Họ đang tích cực truy vết những ca F0 tách khỏi cộng đồng. Mọi người nhanh chóng phân chia thành các đội, mỗi đội phụ trách một khu phố.
Đã 13 năm làm nghề y, nhưng gần 2 năm nay, chị Nguyễn Thị Cẩm Vân, nhân viên y tế phường Tam Hiệp.
Vất vả hơn bao giờ hết khi đảm nhận công tác phòng chống dịch covid mười chín của phường.
Trong đợt dịch lần này, chị Vân đã gửi con trai 6 tuổi về quê ngoại để cả hai vợ chồng cùng đi chống dịch.
Bản thân chị đã chuyển ra ở lại tại trạm y tế. Chị được đồng nghiệp nể phục vì sớm phát hiện nhiều ca F0 trên địa bàn phường.
Đêm nay, nhóm của chị Vân có 5 người thực hiện lấy mẫu, mã hóa mẫu cho khu phố 4.
Những người được lấy mẫu là công nhân các doanh nghiệp thực hiện.
Ba tại chỗ đã dừng hoạt động, cho về nhà, đa phần họ đều ở trọ.
Có khi thì làm cả ngày, có khi là làm xuyên đêm luôn, có khi 1-2 ngày không ngủ, không ăn là chuyện bình thường thôi.
Khi cái công tác nó ổn thì sức khỏe mình khác, còn khi những cái công tác mà chống dịch như vậy á.
Thì tất cả các anh em ngay cả mình luôn thì công tác sẽ sức khỏe nó cũng không được đảm bảo hơn nhiều lắm.
Nhưng mà được cái hỗ trợ từ địa phương nên anh em cũng.
Ngoài nhân viên y tế, nhiều lực lượng khác như giáo viên, sinh viên, quân đội cũng được huy động tham gia chống dịch.
Chị Phạm Thị Hồng Thắm sớm biết rõ công việc của lực lượng tuyến đầu ngày đêm vất vả ra sao.
Nhưng không thể ngồi yên, từ ngày 5 tháng 7, chị đã đăng ký tham gia đội truy vết ổ dịch ở huyện Thống Nhất và giờ là thành phố Biên Hòa.
Cũng từ đó, chị chưa về nhà vì sợ ảnh hưởng tới người thân.
Khi mình đi làm cái này thì gia đình mình, bố mẹ và mọi người đều không ủng hộ đâu.
Tại vì ai cũng nói rằng là đi cái này nó rất là nguy hiểm, tiếp xúc với nhiều bệnh nhân cho nên là cũng sợ.
Cho nên là gia đình không có đồng ý. Nhưng mà mình thì mình cũng thuyết phục bố mẹ mình rất là nhiều, mình nói là để cho con đi.
Bởi vì khi mà con cảm thấy con đi như vậy, ít nhất là cảm thấy là cái cuộc sống của con nó có ý nghĩa hơn.
Thực sự mà nói thì cũng rất là nhớ nhà, rất muốn về nhưng mà không dám về, không dám về chứ không phải là không được về đâu.
Khoảng 3 tuần nay, nhiều học viên trường Đại học Nguyễn Huệ được Bộ Quốc phòng phân công hỗ trợ tỉnh Đồng Nai phòng chống dịch.
Trước khi ra trận, họ được ngành y tế tập huấn về cách lấy mẫu nên khá thành thạo.
Hầu như ngày nào họ cũng đi lấy mẫu và đã đụng các ca F0, đối mặt với nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng ai cũng động viên nhau vượt qua để giúp tỉnh sớm kiểm soát dịch bệnh.
Áp lực công việc thì cũng rất lớn và quan trọng nhất ở đây là vấn đề về an toàn.
Nên là anh em cũng đặt an toàn lên trên hết.
Có ca là làm từ sáng đến tối và có những ca thì làm từ khoảng 9 rưỡi tối đến 4 rưỡi sáng mai.
Vất vả, rất là nhiệt tình với công việc.
Công việc của họ rất là nặng nề lắm.
Phải đi xét nghiệm nhiều, nhiều khi những người mà đi xét nghiệm cho mình có khi là cũng có khả năng là cũng bị dương tính, có lúc nào không hay.
Thời gian đã điểm sang ngày mới, nhưng nhóm chỉ mới hoàn thành 2 phần 3 công việc.
Xa gia đình, xa người thân, ai cũng nhớ, cũng mong.
Nhưng vì cộng đồng, lực lượng tuyến đầu lại tiếp tục hành trình tìm F0, khoanh vùng dịch.
Tất cả chỉ có một niềm mong mỏi là dịch sẽ sớm qua và cuộc sống bình thường.